Chiều ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông được xác định là tử vong trong tư thế treo cổ trong vườn điều vào trưa cùng ngày.
Nạn nhân được xác định là ông Bùi Văn Dũng, 40 tuổi, ngụ tại khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào trưa nay, một số người dân địa phương đã phát hiện một người đàn ông đang treo lơ lửng trong vườn điều.
Của một người dân ở khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú.
Sau khi lại gần thì người dân mới phát hiện ra người này đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân của vụ việc.